cảm ơn các bạn đã theo dõi
Theo kết quả điều tra, ngày 14 tháng 7, anh Vũ Thanh Bình, chồng của chủ tiệm cầm đồ, tổ chức sinh nhật cho con và có mời Tân cùng con trai đến dự tiệc.
Tại đây, hai cha con Tân xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với người khác.
Chiều ngày 19 tháng 7, Tân cùng con trai huy động gần 20 người đi trên hai ô tô mang theo súng, bình ga, dao mã tấu cùng đến tiệm cầm đồ Lê Thúy ở thị xã Cai Lệ quậy phá.
Tân và Tiến ra lệnh cho những người đi cùng mở van năm bình ga ném vào tiệm cầm đồ.
Tân nổ súng bắn vào trong tiệm, còn Tiến cùng bốn người khác cầm dao xông vào chém anh Nguyễn Văn Phát, 18 tuổi, gây thương tích và đập phá tài sản.
Sự việc diễn ra trong khoảng 20 phút, cả nhóm mới rời đi.
Quá trình khám xét nhà của Tân và con trai, lực lượng công an thu giữ khẩu súng ngắn, hàng chục dao kiếm tự chế.
Bắt giữ người trái phép, sau đó yêu cầu người nhà nạn nhân mang tiền đến chuộc mới thả nạn nhân ra.
Đây là thủ đoạn mà nhiều đối tượng đã sử dụng trong thời gian qua.
Nhằm mục đích cưỡng đoạt tài sản.
Cùng với hành vi như trên, hai đối tượng Giáp Thanh Hưng và Trần Lê Anh Khang vừa bị công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre bắt khẩn cấp.
Do xảy ra mâu thuẫn trong việc làm ăn, Giáp Thanh Hưng và Trần Lê Anh Khang đã bắt và nhốt ba thanh niên.
Ngô Văn Điểm, Hứa Văn Quyện và Hứa Văn Đô cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Sau đó hai đối tượng này yêu cầu nạn nhân gọi điện cho người nhà mang tiền đến chuộc với giá là 30 triệu đồng một người.
Đến ngày 23 tháng 7 năm 2019, gia đình Đô chuyển khoản cho Hưng.
Số tiền.
tám triệu đồng và Đô được thả về nhà. Sau đó Đô đến cơ quan công an tố giác.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại đã điều tra và phát hiện Điểm và Quyện đang bị giữ tại nhà của Hưng.
Qua làm việc, Hưng và Khang đã khai nhận hành vi của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện 4 cơ sở sản xuất, phân phối thuốc tân dược.
Thực phẩm chức năng quy mô rất lớn tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, 4 cơ sở sản xuất và phân phối trên địa bàn quận 8, quận 10, quận 11 và huyện Bình Chánh.
Các trinh sát đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm phát hiện nhiều mặt hàng sản phẩm là thuốc tân dược.
Thực phẩm chức năng giả như viên uống tăng cường nội tiết nữ, sinh lực nam, mát gan, bổ thận và thực phẩm chức năng cho trẻ em.
Được các đối tượng sản xuất làm giả với số lượng lớn, các sản phẩm được pha chế, sản xuất bằng hệ thống máy móc hiện đại.
Qua khai thác ban đầu, xưởng sản xuất nằm trên địa bàn huyện Bình Chánh là nơi chuyên làm giả các loại thuốc tân dược.
Thực phẩm chức năng của các đơn vị trong nước và quốc tế theo đơn đặt hàng.
Trung bình một tháng sản xuất giả và xuất ra ngoài thị trường hơn 1 triệu đơn vị thuốc tân dược, thực phẩm chức năng các loại.
Một cơ sở sản xuất dầu nhớt giả nhãn hiệu Castrol với gần 2.000 lít nhớt nguyên liệu tại một địa chỉ.
Ở phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng Đà Nẵng phát hiện.
Trước đó, qua phối hợp cùng các đơn vị chức năng kiểm tra ô tô tải do tài xế Nguyễn Văn Hà, chú tỉnh Hải Dương điều khiển.
Lực lượng bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng phát hiện trên xe có 60 can nhựa loại 4 lít chứa dầu nhớt giả nhãn hiệu Castrol.
Qua đấu tranh, Hà khai nhận đang chở số dầu nhất giả này đi tiêu thụ trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục kiểm tra cơ sở sản xuất dầu nhất giả của Hà ở phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Lực lượng biên phòng phát hiện 1.600 lít dầu nhớt nguyên liệu và số tem nhãn, vỏ bao bì giả thương hiệu Castrol.
Liên quan đến vụ xe ô tô khách nổ lốp, mất lái, quét hàng loạt phương tiện khiến hai người tử vong, ba người bị thương nặng.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh chiều nay cho biết, sau khi được các y bác sĩ nỗ lực cứu chữa.
Các nạn nhân bị thương hiện đã tạm ổn.
Như đã thông tin vào khoảng 8 giờ 40 phút sáng nay tại km 118 800 quốc lộ 18.
Xe ô tô khách biển số 14B 01929 trong khi đang lưu thông theo hướng Hạ Long Cẩm Phả đến khu vực trên.
Thì bất ngờ mất lái, lao sang làn đường ngược chiều, đâm vào xe ô tô bán tải cùng hai xe mô tô.
Sau cú tông kinh hoàng trên, chiếc xe khách tiếp tục lao vào nhà dân bên đường, húc tung một số xe máy rồi mới chịu dừng lại.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai người tử vong và ba người bị.
Thương được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh. Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đang được điều tra làm rõ.